Sau 5 ngày thực hiện công việc đắp đập nắn dòng sông Rào Trăng, đến sáng nay dòng sông đã đổi hướng chảy.
Để lộ mặt đáy khô thoáng để lực lượng cứu hộ triển khai tìm kiếm 12 công nhân mất tích còn lại của thủy điện Rào Trăng Ba.
Vâng, và đến cuối giờ chiều nay thì lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy thêm một thi thể.
Như vậy là đến thời điểm hiện tại đã tìm thấy được 6 thi thể, còn 11 thi thể đang được tiếp tục tìm kiếm.
Để hoàn thành việc ngăn đập nắn dòng như hiện nay, Ban chỉ huy lực lượng cứu hộ đã huy động hàng trăm nhân lực.
Và phương tiện cơ giới tham gia đào bới, vận chuyển một khối lượng lớn rọ đá đến hiện trường.
Nhờ đó một dòng chảy mới được tạo nên với chiều sâu hơn 3 mét, rộng 5 mét và dài hơn 150 mét.
Còn đập ngăn suối dài 15 mét, cao hơn 3,5 mét và rộng 5 mét.
Tôi đánh giá cao cái sự vào cuộc của lực lượng vũ trang, quân đội, của các lực lượng đã tìm kiếm trong hơn một tháng vừa qua.
Tuy nhiên do địa hình khó khăn, rồi thời tiết không thuận lợi cho nên công việc cứu hộ cứu nạn có những lúc gián đoạn.
Bây giờ thì cái việc của cứu nạn xin được tiếp tục với yêu cầu là an toàn, khẩn trương và trách nhiệm.
Với quyết tâm cao nhất của các lực lượng để tìm kiếm cứu nạn 12 công nhân còn mất tích tại Rào Trăng.
Qua 4 ngày nối lại công tác tìm kiếm những người mất tích ở Rào Trăng Ba.
Thì các lực lượng và đã huy động phương tiện kỹ thuật làm với thời điểm cao nhất, tích cực nhất.
Và có thể nói rằng đến giây phút này đã hoàn thành đến khoảng đến 90% công tác là nâng dòng.
Ban chỉ huy cứu hộ cứu nạn đã chia ra nhiều bộ phận để tìm kiếm dưới lòng sông.
Hai bên bờ sông, cảnh giới tuyến đập, cảnh giới sạt lở núi và điều động tổng lực các phương tiện máy cơ giới tham gia tìm kiếm.
Nhưng qua quá trình tìm kiếm, các lực lượng đã phát hiện được một số quân tư trang cá nhân.
Tường nhà, cột nhà, kèo nhà, sắt thép xây dựng và một số phương tiện máy móc cơ giới.
Đến 16 giờ 30 phút, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy một thi thể.
Hy vọng những ngày tới, nếu thời tiết cũng ủng hộ thì có thể sớm gặp, đưa số đồng bào tử nạn còn lại về với quê nhà.